Xin chào các khán thính giả yêu quý của Mai Hoa.
Hiện nay, nhiều người lựa chọn việc chăm sóc cây xanh.
Như một liệu pháp chữa lành tâm hồn trước nhịp độ hối hả của cuộc sống.
Cây xanh từ bao giờ đã trở thành một phần không thể thiếu hụt của không gian đô thị.
Trong xã hội hiện đại, được chậm lại giữa phố đông náo nhiệt.
Để tan mình trong sắc xanh miên man của những vòm cây.
Cũng hệt như có được một khoảng lặng để hồi sinh.
Có nhiều cách để giúp cải thiện đời sống tinh thần, giải tỏa căng thẳng, bất an.
Một trong số đó là trở về với thiên nhiên.
Hay là mang thiên nhiên đến với không gian sống thông qua việc chăm sóc cây xanh.
Với hơn 58 triệu kết quả tìm kiếm trên Google.
Cụm từ sức khỏe tinh thần trở nên rất hot trong thời gian gần đây.
Đặc biệt là với giới trẻ.
Một phóng sự trước đó Mai Hoa từng xem.
Nói về câu chuyện những người già ở một tiểu bang của Mỹ.
Dùng khoảng đất trống cây cỏ mọc để trồng rau.
Đó không phải là kinh doanh mà là thú vui.
để sáng sớm ra vườn trồng đủ loại rau.
Cảm nhận cây cỏ lớn lên từng ngày dưới sự chăm sóc của mình.
Rau sau khi thu hoạch được dùng trong bữa ăn chung rộn rã tiếng cười.
Cùng nhau trồng rau của những người lớn tuổi.
Là một cách để gặp nhau.
Để chữa lành tâm hồn những ngày của tuổi xế chiều.
Quả thật vậy.
Khi bạn đi qua một con đường có hàng cây xanh mát.
Khi bạn bắt gặp một thảm cỏ xanh.
Hay một hàng rào dây leo và hoa đang nở.
Dường như lòng bạn bình yên hơn.
Và những người trồng những vạt rau xanh ấy.
Dường như trồng để hái ăn chỉ là điều phụ.
Mà đó là một cách để chữa lành tâm hồn.
Nếu bạn thong dong đi qua những con phố nhỏ.
Có thể bạn đã quá quen thuộc với từng ngõ ngách nơi chốn bạn ở, nhưng khi.
Vào những nơi chốn đó.
Chắc chắn bạn vẫn sẽ ngạc nhiên bởi vẻ đẹp của cỏ cây.
Và không thể không dừng chân lại.
Dẫu chỉ để ngắm nhìn.
Đó là những con đường gần như ít người qua lại.
Những bức tường được phủ bởi hoa.
Chủ nhân của ngôi nhà chăm sóc cỏ cây.
Và cỏ cây dường như cũng đồng cảm với tình yêu thương của con người.
Nó nõn lá và bông hoa trong nắng.
Như mọi người đã nói.
Đủ nắng hoa sẽ nở.
Đó là con đường Phùng Hưng ở Nha Trang.
Với những ngôi nhà phủ đầy hoa giấy.
Hay như một căn nhà trên đường Lê Văn Tám.
Chủ nhân là một người đàn ông lớn tuổi.
Hàng ngày bắc ghế tỉa từng chiếc lá.
Rồi một ngày hoa nở bung cho người qua đường nhìn ngắm.
Có rất nhiều nhà chọn trồng rau.
Mà nếu tính việc mua hạt giống, phân bón còn mắc hơn ra chợ mua bó rau.
Những thùng xốp khép nép sát tường nhà.
Và rồi những cây cải lên xanh.
Những dàn bầu bí lên nhanh.
Thành quả của việc chăm sóc đó.
Chẳng phải để đem ra chợ.
Bán, dành để ăn dần.
Mà lại đem chia cho hàng xóm.
Như muốn cộng hưởng chung niềm vui của mình.
Khi trồng được rau cỏ.
Căn nhà bên kia đường.
Mà buổi sáng Hoa nhìn qua.
Có một giàn hoa đậu biếc.
Giản đậu biếc sáng sớm lại nở những bông hoa.
Và những người đi đường dừng lại hái ít bông hoa.
Chủ nhân không phiền hà.
Lại rất vui.
Vì giàn hoa của mình được mọi người cùng hưởng.
Là giàn mướp.
Nhà sát vách nhà Hoa ra chĩu trái.
Cái giàn mướp ấy.
Hoa nở rủ ong bướm bay về.
Mọi người ngắm nhìn những trái mướp.
Cửa lớn dần theo ngày.
Để rồi khi trái lớn.
Chúng lại được phân chia khắp khu phố.
Buổi chiều hôm đó.
Nhà nào cũng có tô canh mướp.
Giống như đang cảm nhận sự sẻ chia.
Cũng rất nhiều nhà trồng hoa.
Nhất là những giàn hoa phủ lên hàng rào.
Là giàn hoa giấy phủ kín.
Được cắt tỉa cẩn thận.
Bung nở, làm đẹp cả góc trời.
Là những cây hoàng yến vàng.
Hay Sử Quân Tử.
Người trồng hoa cho đến.
Khi hoa nở.
Chụp vài bức ảnh đưa lên Facebook.
Như chia sẻ niềm vui cho cộng đồng mạng.
Những lời bình luận.
Hay những cái like là niềm vui.
Để khi lòng đầy nỗi buồn.
Hay không ưng ý một vấn đề gì đó.
Khi về lại ngôi nhà của mình.
Ngắm nhìn hoa nở.
Là lòng chợt bình an.
Hôm nay ra phố.
Chợt dừng chân ở một con đường nhỏ.
Hoa tigon đang phủ hồng.
Chỉ ngắm nhìn mà an lòng đến lạ.
Là một người trẻ sống.
Và làm việc tại Hà Nội.
Chị Nguyễn Thu.
Hương, 30 tuổi.
Có một khu vườn nhỏ trong nhà.
Chị tận hưởng việc chăm sóc vườn cây.
Vào mỗi sáng sớm như một thói quen.
Để nạp năng lượng cho một ngày mới.
Dù không phải dân chuyên trong việc làm vườn.
Chị Hương đã tìm tòi.
Học hỏi để chăm cây cho cẩn thận.
Và chia sẻ kiến thức lên mạng xã hội.
Được nhiều người quan tâm.
Chị Hương bộc bạch.
Khi chăm sóc cây xanh.
Bản thân mình cũng được thư giãn.
Mình tận hưởng việc trồng cây.
Như một cách soi chiếu bản thân.
Cách mình chăm sóc cây.
Được thể hiện qua từng cành, lá.
Hình ảnh của cây.
Phản ánh chính xác công sức của mình.
Giống như cách cuộc đời hoạt động.
Mình bỏ ra công sức thế nào.
Thì sẽ nhận lại chính những điều ấy.
Chị Thu Hương chia sẻ.
Bản thân cảm thấy thoải mái, dễ chịu.
Khi ở gần thiên nhiên.
Và tìm đến cây cối.
Như một sự trở về.
Mỗi khi cần xoa dịu tâm hồn.
Bây giờ công việc của mọi người.
Thường rất là căng thẳng.
Cuộc sống cũng rất là.
Bon chen và mệt mỏi.
Vậy thì khi mà mình về nhà.
Mình uống một tách trà.
Mình ngắm nhìn những cái cây.
Mình cảm thấy cuộc sống của mình.
Nó sẽ vui vẻ, có ý nghĩa hơn rất là nhiều.
Cùng niềm đam mê giống như chị Hương.
Chị Minh Nghĩa, 47 tuổi.
Cũng có một vườn cây nhỏ.
Trên sân thượng của gia đình.
Sau mỗi giờ tan làm.
Chị Nghĩa thường xuyên chăm chút.
Cẩn thận cho khu vườn nhỏ.
Chị Nghĩa đã coi đây như một thói quen tích cực.
Mang lại nhiều nguồn năng lượng tươi mát.
Mình coi cách chăm sóc.
Mỗi chậu cây xanh trong nhà là một cách rèn luyện cân bằng cảm xúc.
Học được tính kiên nhẫn.
Việc đều đặn phải tưới nước.
Trò chuyện với cây xanh hàng ngày.
Cũng giúp mình có thêm động lực.
Cho công việc và cuộc sống.

Tuổi, người mắc chứng trầm cảm và rối loạn cảm xúc trong hơn.
Chục năm qua cũng tìm đến việc trị liệu bằng cây cối.
mình phải chăm sóc cẩn thận
Để nhìn nhận lại vấn đề.
Mình gặp phải. Nhìn màu sắc xanh mát của lá cây.
tại vì mình thích ưu tình
mình đã làm việc nắm cây hoa
Tinh thần và nạp năng lượng sau một ngày học tập.
Và làm việc. Cao Thế Phong, 22 tuổi, Hà Nội, chọn công việc tại một tiệm cây xanh ở Hà Nội. Với anh,
Chính màu xanh của cây cối đã mang đến cho anh cảm giác thư thái.
Và dễ chịu, nhất là khi.
Việc phòng kín và ít tiếp xúc với không gian ngoài trời. Chưa kể.
Việc chăm sóc cây xanh cần sự bình tĩnh và nhẫn nại. Người chăm sóc sẽ được sống chậm, bỏ qua những mệt.
Bồ nơi thủ đô, phòng mộc.
Mạch, nhịp sống hiện đại trôi nhanh.
Khiến con người ta dễ kiệt sức và dần mất năng lượng. Do đó, mỗi người trẻ cần.
Dành cho bản thân một quãng nghỉ.
Để nhìn lại chính mình, chậm rãi tận
Cuộc sống.